Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 1677 ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sau gần 2 tháng thực hiện nghị quyết số 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tình hình dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch vẫn diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương, một số nước đã xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Để tiếp tục vừa kiểm soát phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm đời sống nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo các cấp thực hiện đúng tinh thần nghị quyết số 128 NQCP.
Ngày 10 tháng 11 năm 2021 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Chủ động đánh giá mức độ nguy cơ sát thực tế để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Không gây ách tắc, cản trở hoạt động sản xuất, kinh doanh và ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, đẩy mạnh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine an toàn, khoa học.
Hiệu quả và các biện pháp phòng chống dịch của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Có thể thấy, đứng trước biến thể mới này, Việt Nam đã ngay lập tức lập phương án và chuẩn bị cho mình.
Những điều kiện tốt nhất để tránh sự lây lan của Omicron.
Thưa quý vị, trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát dịch COVID-19 như hiện nay.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định muốn chống dịch tốt thì phải có vaccine và các biện pháp phòng chống dịch.
Cộng với ý thức phòng dịch của người dân.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh, mục tiêu là làm sao sản xuất bằng được vaccine, thuốc điều trị COVID-19 ở trong nước.
Sáng nay, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì họp với các bộ, ngành, đơn vị.
Về thúc đẩy nghiên cứu chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
và nhập khẩu vaccine thuốc điều trị covid mười chín.
Dự cuộc họp có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, lãnh đạo các bộ Y tế, Công thương, Tài chính, Ngoại giao.
Khoa học và Công nghệ, Công an, Quốc phòng, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Các nhà sản xuất nhập khẩu vaccine và thuốc điều trị COVID-19.
Mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định, muốn chống dịch tốt thì phải có vaccine.
Và các biện pháp phòng chống dịch cộng với ý thức phòng dịch của người dân.
Vaccine là yếu tố quyết định, cùng với ý thức người dân là hai yếu tố hết sức quan trọng.
Muốn có vaccine, chúng ta phải đi bằng hai chân, vừa phải nhập khẩu, vừa phải nghiên cứu để chủ động sản xuất trong nước.
Bên cạnh đó, phải tập trung vào thuốc chữa bệnh và thiết bị, sinh phẩm y tế.
Thủ tướng khẳng định chính phủ rất quan tâm và chỉ đạo quyết liệt suốt từ đầu năm đến nay về vấn đề này.
Cuộc họp này bàn công tác hỗ trợ thế nào, vai trò của nhà nước thế nào, vai trò của tư nhân thế nào, hợp tác công tư thế nào.
Cái gì vướng mắc, cái gì cần phải thúc đẩy, các nhà sản xuất phải tiếp tục cái gì.
Nếu chưa sản xuất được thì phải nhập khẩu như thế nào?
Quản lý nhà nước phải tháo gỡ về mặt cơ chế chính sách gì để kịp thời sản xuất và nhập khẩu vaccine?
Thủ tướng nhấn mạnh các cơ quan đơn vị có liên quan phải cố gắng, tất cả phải vì mục tiêu chung.
Vì lợi ích quốc gia dân tộc, lợi ích của người dân, phải đặt sức khỏe và tính mạng của người dân lên trên hết.
Trước hết, tránh tiêu cực lợi ích nhóm.
Mục tiêu là làm sao sản xuất bằng được vaccine, thuốc và sinh phẩm, trang thiết bị y tế trong nước.
Nhanh chóng kịp thời nhưng phải khoa học, an toàn, hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại Việt Nam có 9 loại vaccine được Bộ Y tế cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Hai vaccine mRNA, ba vaccine vector virus, ba vaccine bất hoạt, một vaccine protein tái tổ hợp.
Theo số liệu thống kê mới nhất, cả nước đã tiêm được khoảng 116,4 triệu liều.
Trong đó có 69 triệu liều mũi 1 và 47,4 triệu liều mũi 2.
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 113,5 triệu liều.
Trong đó có 66,5 triệu liều mũi 1 và 47 triệu liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 92,2% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 65,2% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đến nay đã có 28 tỉnh triển khai tiêm được 2,9 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 27.
Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 4%.
Thưa quý vị, khi chuyển sang giai đoạn thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Giao thương nhiều, số F gia tăng, nhu cầu thuốc cho F điều trị tại nhà ngày càng nhiều.
Theo đó, Bộ Y tế đã tăng cường việc cấp nguyên liệu sản xuất thuốc điều trị COVID-19.
Cho các đơn vị sản xuất để đảm bảo lâu dài, chủ động nguồn thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ.
Điều trị sớm, giảm nguy cơ tăng nặng.
Theo Bộ Y tế, Việt Nam là một trong bốn nước đầu tiên trên thế giới phân lập được virus.
Nghiên cứu sản xuất sinh phẩm chẩn đoán, một số trang thiết bị y tế đảm bảo được trang thiết bị phòng hộ.
Về nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước, đã có hai vaccine được thử nghiệm lâm sàng là Nanocovax của công ty Nanogen.
Và Covivac của Viện Vaccine và Sinh phẩm Nha Trang, IVAC.
Trong đó, một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 là Nanocovax.
Và một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 là vaccine Covivac.
Dự kiến quy mô sản xuất của IVAC khoảng 6 triệu liều trên một năm.
Nanogen 20 ba mươi triệu liều.
Trên một năm. Các đơn vị này có thể nâng công suất khi được đầu tư.
Về chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, tập đoàn Vingroup đã đàm phán với nhà sản xuất của Mỹ.
Về điều kiện chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine COVID-19 từ tinh chất mRNA.
Nhà máy do Vingroup đầu tư theo chuẩn công nghệ của nhà sản xuất sẽ có công suất khoảng 100 triệu liều trên một năm.
Dự định bắt đầu sản xuất từ quý 1 năm 2025.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech.
đã ký thỏa thuận với quỹ đầu tư trực tiếp của Nga.
Về việc đóng ống vaccine Sputnik V từ bán thành phẩm với quy mô 5 triệu liều một tháng.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2021, tiến tới chuyển giao công nghệ sản xuất với quy mô 100 triệu liều một năm.
Nhiều khả năng cuối tháng 11 này, Sputnik V là vaccine COVID-19 made in Việt Nam đầu tiên được xuất xưởng.
Hai đơn vị khác đang trong quá trình hợp tác chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine từ Trung Quốc và Cuba.
Cũng theo Bộ Y tế, việc nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng chuyển giao công nghệ và sản xuất thuốc điều trị COVID-19.
Và các vaccine dự phòng COVID-19 là một trong những ưu tiên.
Cục Quản lý Dược, Vụ Pháp chế và các đơn vị liên quan đang hoàn thiện hệ thống pháp lý.
Để tạo cơ chế pháp lý thuận lợi cho việc nhập khẩu, sản xuất thuốc, vaccine và cấp phép lưu hành.
Đồng thời, lãnh đạo Bộ Y tế cũng làm việc với các doanh nghiệp nước ngoài để hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất.
Tại Việt Nam về việc nhượng quyền tự nguyện để sản xuất thuốc Molnupiravir tại Việt Nam.
Chủ động hướng dẫn, hỗ trợ các đơn vị nghiên cứu, các nhà sản xuất trong nước nghiên cứu, hoàn thiện hồ sơ nghiên cứu.
thử nghiệm lâm sàng, hồ sơ đăng ký lưu hành thuốc điều trị covid mười chín.
Một thành viên hội đồng cấp số đăng ký thuốc cho hay, các vấn đề pháp lý theo hướng cắt giảm thủ tục.
Đang được hoàn thiện, sớm trình chính phủ phê duyệt.
Đã có các đơn vị đạt chuẩn đủ năng lực sản xuất thuốc.
Các đơn vị cũng đã tìm kiếm, đàm phán mua nguyên liệu và đang sản xuất thử nghiệm, chuyên gia này cho biết. Để đảm bảo lâu dài, chủ động nguồn thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nhẹ, điều trị sớm, giảm nguy cơ tăng nặng.
Bộ này đã cấp 78 đơn hàng nguyên liệu Molnupiravir cho 34 công ty, 55 đơn hàng nguyên liệu Favipiravir cho 26 công ty.
Để phục vụ nhu cầu nghiên cứu sản xuất thuốc.
Bộ Y tế cũng đang xây dựng các mức dự trù sử dụng thuốc, trong đó chấp nhận mua thuốc với số lượng đáp ứng nhu cầu.
Cho kịch bản dịch có diễn tiến xấu vì có khả năng dư thừa thuốc khi dịch được kiểm soát tốt.
Liên quan tới tình hình sản xuất thuốc điều trị COVID-19 ở trong nước.
Vừa qua, Việt Nam có thêm tín hiệu vui trong nghiên cứu thuốc điều trị COVID-19 với nguyên liệu giá rẻ.
Theo đó, Viện Hóa học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã nghiên cứu tổng hợp thành công hợp chất.
Nitazoxanide ở quy mô pilot, là quy mô lớn hơn nhiều so với quy mô phòng thí nghiệm.
Nhưng nhỏ hơn quy mô sản xuất, dùng để bào chế thuốc điều trị COVID-19 ở thể nhẹ và trung bình.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến, Viện trưởng Viện Hóa học cho biết.
Ngoài các thuốc Favipiravir do Viện Hóa học nghiên cứu và thuốc Molnupiravir do Viện Hóa sinh Biển nghiên cứu.
Đã được thông báo nghiên cứu tổng hợp thành công trước đây.
Viện Hóa học tiếp tục nghiên cứu và thành công trong việc hoàn thiện quy trình tổng hợp chất nitazoxanide ở quy mô pilot.
Quy trình tổng hợp Nitazoxanide đạt hiệu quả cao qua chỉ hai bước phản ứng từ nguyên liệu giá rẻ.
Đây là loại thuốc Generic giá rất rẻ, sử dụng đường uống, an toàn và phù hợp để thực hiện ở điều kiện Việt Nam.
Nitazoxanide có hoạt động kháng virus phổ rộng, diệt được nhiều virus khác nhau.
Đặc biệt có hoạt tính chống lại SARS-CoV-2 được nuôi cấy trên tế bào Vero cell với IC50 2 mm.
Ngoài ra, nitazoxanide có khả năng tăng cường phản ứng miễn dịch, cải tạo phổi và các tổn thương trên nhiều cơ quan của cơ thể.
Nên thuốc có thể được sử dụng hiệu quả trong các điều trị bệnh nhân COVID-19 mắc bệnh đi kèm, đặc biệt là cơn bão cytokine.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến, hiện nay trên thế giới đã và đang thực hiện 29 thử nghiệm lâm sàng.
Trên các bệnh nhân COVID-19, trong đó có 8 thử nghiệm đã kết thúc và chứng minh Nitazoxanide có thể được sử dụng an toàn.
Để điều trị sớm COVID-19 ở thể nhẹ và trung bình, làm giảm tài lượng virus, giảm số bệnh nhân phải nhập viện.
Nitazoxanide cũng được chứng minh sử dụng hiệu quả để điều trị bệnh nhân mang thai và điều trị dự phòng với các nhân viên y tế hiệu quả.
Đại dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp, số người lây nhiễm và tử vong ngày càng cao.
Ngoài giải pháp vaccine thì việc nghiên cứu tạo ra các thuốc điều trị là vô cùng quan trọng.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tuyến mong muốn chính phủ sẽ tiếp tục tạo điều kiện có chính sách để phát triển thuốc điều trị COVID-19 nói riêng.
Và thuốc sản xuất trong nước nói chung.
Trong cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng nhấn mạnh.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước là sản xuất bằng được vaccine, thuốc điều trị COVID-19 ở trong nước để chủ động phòng chống dịch bệnh.
Tiết kiệm ngân sách nhà nước.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, cập nhật tin tức mới nhất về tình hình COVID-19.
Và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.